Cả người nước ngoài nhập cảnh đến từ hoặc đi qua 31 trên 31 tỉnh, thành phố của Trung Quốc trong vòng 14 ngày. Cụ thể, đối với các trường hợp nghi nhiễm nCoV lập tức cách ly tuyệt đối tại các cơ sở y tế.
Bộ Công an khẩn trương chỉ đạo công an các địa phương phối hợp với các ngành, cơ quan liên quan.
Ra soát tất cả các trường hợp nhập cảnh và thực hiện việc cách ly các trường hợp nghi nhiễm.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch khẩn trương chỉ đạo Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Ra soát toàn bộ các cơ sở lưu trú thực hiện việc cách ly các trường hợp nhập cảnh.
Bộ Y tế khẩn trương triển khai các biện pháp kỹ thuật để sàng lọc nhanh nhất người bị cách ly.
Thủ tướng Chính phủ cũng yêu cầu Bộ Y tế chỉ đạo triệt để khoanh vùng và dập dịch ngay tại điểm.
Có người nghi nhiễm hoặc nhiễm ncov. Đối với trường hợp đến từ hoặc có đi qua tỉnh Hồ Bắc Trung Quốc.
Trong vòng 14 ngày phải được coi như trường hợp nhiễm bệnh.
Ubnd các địa phương khi có trường hợp mắc bệnh phải công bố dịch ngay.
Thực hiện việc học sinh sinh viên nghỉ học và dừng tất cả các hoạt động tập thể.
Tập trung đông người, các lễ hội theo chỉ đạo của Ban Bí thư và Thủ tướng Chính phủ.
Vào chiều ngày 3 tháng 2, Sở Y tế tỉnh Ninh Bình cho biết là cả 5 trường hợp nghi nhiễm.
Được gửi mẫu xét nghiệm các ngày vừa qua đều cho kết quả âm tính với ncov.
Bệnh nhân nghi ngờ tại Ninh Bình gồm một nữ bệnh nhân người Trung Quốc đang làm việc.
Tại huyện Nho Quan, hai mẹ con tại thị trấn Yên Ninh và hai trường hợp tại xã Thượng Kiệm, huyện Kim Sơn.
Năm bệnh nhân đều đã âm tính với ncov, hiện tại sức khỏe đều ổn định và được làm thủ tục xuất viện.
Tuy nhiên mới đây, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình đã tiếp nhận cách ly và điều trị.
Cho một bệnh nhân nữ quê ở huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Làm công nhân tại khu công nghiệp Phúc Sơn, tỉnh Vĩnh Phúc.
Bệnh nhân sang tỉnh Quảng Tây Trung Quốc chơi cách đây một tháng.
Và trở về Việt Nam bằng đường bộ qua cửa khẩu Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Về đến Ninh Bình vào ngày 2 tháng 2 thì bị ho khan khó thở.
Bệnh nhân đã được lấy mẫu bệnh phẩm để đi xét nghiệm.
Tiếp tục là những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Công an phường Thạch Thang, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng cho biết là vừa phát hiện.
Người nước ngoài sử dụng trái phép chất ma túy tại một khách sạn trên địa bàn.
Và có nhiều biểu hiện không tỉnh táo.
Vị khách người nước ngoài có tên là Michael Toshio, quốc tịch Mỹ.
Đến Đà Nẵng để du lịch và lưu trú tại một khách sạn trên đường Đống Đa.
Công an phường Thạch Thang đã mời du khách trên về trụ sở.
Làm việc. Được biết, khi sử dụng ma túy, vị khách này đã không làm chủ được hành vi.
Cho nên đã xông thẳng vào quầy lễ tân lấy hết số tiền trong quầy.
Trước sự hoảng sợ của chủ khách sạn và một số du khách khác chứng kiến.
Qua kiểm tra nhanh, nam du khách trên dương tính với chất ma túy tổng hợp.
Hiện công an thành phố Đà Nẵng đã tiến hành làm rõ, xử lý hành vi vi phạm.
Của nam du khách về hành vi là sử dụng trái phép chất ma túy.
Và buộc xuất cảnh khỏi Việt Nam trong thời gian sớm nhất.
Một nhóm đối tượng đang tham gia đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Vừa bị công an huyện Long Hồ phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long.
Và công an xã Tân Hạnh bắt quả tang.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng đã nhanh chóng bỏ chạy.
Tuy nhiên, công an đã bắt giữ được 9 đối tượng có hộ khẩu thường trú.
Tại tỉnh Vĩnh Long và thành phố Hồ Chí Minh.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 11 con gà, 10 cặp cựa sắt.
Xe mô tô, 11 điện thoại di động, cân điện tử và khoảng 45 triệu đồng.
Được biết tụ điểm đá gà này nằm sâu trong vườn nhãn.
Có mái che cẩn thận và nhiều người cảnh giới nên rất khó tiếp cận.
Công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu vừa bắt giữ một đối tượng bị truy nã.
Nằm trong đường dây trộm xe máy sau nhiều năm lẩn trốn.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, vào khoảng cuối tháng 2 năm 2000.
đối tượng dương quốc thống sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
93, trú tại xã Vĩnh Hưng A.
Huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu đã trộm xe máy của người dân.
Trên địa bàn phường 3 thành phố Bạc Liêu, sau đó bỏ trốn khỏi địa phương.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Thống nằm trong chuyên án đấu tranh.
Băng nhóm trộm cắp xe máy tại nhiều địa phương khác nhau.
Do công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu đang đấu tranh triệt phá.
Nên đã ra lệnh truy nã đối với Dương Quốc Thống về hành vi trộm cắp tài sản.
Và trong thời gian bỏ trốn, Thống làm công nhân tại quận 12 tp hcm.
Cho đến khi bị lực lượng công an bắt giữ. Thông tin vừa rồi cũng.